Chị lãnh đạo sở cũng như các anh em trong đoàn đã quyết tâm là khi nào hết dịch thì mới về, chứ không có về giữa chừng hoặc là bỏ cuộc. Chúng em đại diện cho cái đội ngũ y bác sĩ của đoàn Bình Định sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ và quyết tâm trở về bình an.
Sẽ ở lại với Đà Nẵng cho đến khi hết dịch mới về.
Đó là lời khẳng định chắc chắn và đầy quyết tâm của tất cả những y bác sĩ tình nguyện xung phong vào Đà Nẵng.
Hy vọng với sự sát cánh của những chiến sĩ áo trắng trên mọi miền đất nước, đại dịch sẽ nhanh chóng qua đi.
Câu chuyện đẹp về những chiến sĩ áo trắng xung phong vào tâm dịch cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.